Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng.
Xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Trân trọng giới thiệu nội dung chính bài viết của đồng chí Bộ trưởng. Trải qua 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân dưới sự giáo dục rèn luyện của Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của lực lượng quân đội nhân dân, các bộ ban ngành địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ hiệu quả của nhân dân, sự nỗ lực phấn đấu, không quản ngại hy sinh, gian khổ, vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Nhiều thành tích chiến công xuất sắc, bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thể hiện sự tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực, trong nước sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp, nhanh chóng, khó lường.
Hòa bình, hợp tác và phát triển vẫn là xu thế lớn, có những cơ hội thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen.
Nhưng khó khăn trở ngại và thách thức sẽ nhiều hơn, phức tạp hơn.
Các thế lực thù địch sẽ đẩy mạnh hoạt động chống Đảng, nhà nước với nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thâm độc, phá hoại, khủng bố, tác động sâu sắc đến an ninh quốc gia và nhiệm vụ bảo vệ Đảng.
Bảo vệ lãnh tụ của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Tình hình và bối cảnh nêu trên đã và đang đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh vệ nói riêng.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Luôn xứng đáng là lực lượng chính trị tuyệt đối trung thành của Đảng.
Thành bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Bất luận trong hoàn cảnh nào cũng phải bảo vệ tuyệt đối an toàn cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trong đó tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là phải đặc biệt quan tâm, tập trung, nỗ lực phấn đấu xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng cảnh vệ.
Đến năm 2025 trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước, trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đối với lực lượng cảnh vệ công an nhân dân và công tác cảnh vệ.
Tiếp tục xây dựng Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là đảng bộ mẫu mực đi đầu trong xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên.
Đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với xây dựng văn hóa ứng xử trong công an nhân dân.
Cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Ba là tiếp tục quán triệt thấm nhuần sâu sắc lời căn dặn của Bác Hồ về công tác cảnh vệ.
Và thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Trực tiếp là Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, không ngừng nâng cao khả năng chiến đấu.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn mọi hoạt động của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Các mục tiêu cơ quan trọng yếu, các đoàn khách quốc tế, các sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước.
Bốn là tiếp tục nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện pháp luật về công tác cảnh vệ.
Và xây dựng lực lượng cảnh vệ công an nhân dân, bảo đảm hệ thống, đồng bộ.
Có hiệu lực pháp lý cao, tạo hành lang pháp lý vững chắc và thuận lợi cho lực lượng cảnh vệ.
Công an nhân dân thực hiện nhiệm vụ thi hành pháp luật, áp dụng các biện pháp công tác phù hợp.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và mục tiêu cảnh vệ trong tình hình mới.
Trọng tâm là hoàn thành có chất lượng, tiến độ dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ năm 2017. Năm là.
Tăng cường quan hệ phối hợp với lực lượng quân đội nhân dân, các cơ quan đơn vị, các ngành các cấp.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong công tác cảnh vệ.
Làm sâu sắc quan hệ đối ngoại và hợp tác quốc tế trên lĩnh vực cảnh vệ theo phương châm đối ngoại đi trước mở đường.
Theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả. Sáu là.
Chú trọng công tác xây dựng, tuyên truyền hình ảnh đẹp của người chiến sĩ cảnh vệ trong lòng nhân dân và bạn bè quốc tế.
Đồng thời, kịp thời tôn vinh, ngợi ca, tri ân những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, những tấm gương dũng cảm đã anh dũng chiến đấu.
Sẵn sàng hy sinh, hiến dâng tính mạng, sức khỏe trong cuộc đấu tranh bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ, bảo đảm an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.